Đêm 19 và sáng ngày 20 tháng 1, không khí lạnh tác động đến tỉnh Lào Cai đạt ngưỡng mạnh nhất.
Khiến nhiệt độ ở các địa phương trên địa bàn đồng loạt giảm xuống mức thấp nhất trong đợt rét lạnh này.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai cho biết, lúc 7 giờ sáng nay 20 tháng 1.
Các trạm khí tượng trên địa bàn quan trắc được nhiệt độ thấp nhất ở một số nơi.
Như thành phố Lào Cai giảm còn 14,7 độ C, huyện Bảo Yên 14,2 độ C, huyện Bắc Hà rét hại 10,5 độ C.
Đặc biệt tại khu du lịch quốc gia Sapa rét nhất chỉ còn 7 độ C.
Đây là mức nhiệt thấp nhất được ghi nhận trong đợt rét này.
Dự báo đêm nay không khí lạnh ảnh hưởng đến vùng Lào Cai có cường độ ổn định, nhiệt độ tại các khu vực ít biến động.
Vùng thấp trời rét đậm vào đêm và sáng sớm, vùng núi rét hại, các vùng núi cao rét hại nặng.
Do đó, bên cạnh việc chuẩn bị cho ngày Tết Nguyên đán đang đến gần.
Người dân, nhất là tại các khu vực vùng cao, cần thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống rét cho người, vật nuôi và cây trồng.